Sáng nay ngày 22 tháng 6, phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm tiếp tục ngày làm việc thứ tư.
Trong phiên làm việc buổi sáng, hội đồng xét xử kết thúc phần xét hỏi và chuyển sang tranh tụng.
Với việc Viện Kiểm sát đã bày tỏ quan điểm đối với nội dung kháng cáo của các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, bản án hình sự sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tuyên các bị cáo là đúng quy định của pháp luật, không oan.
Việc bị cáo Đinh La Thăng cho rằng Ngân hàng Hồng Việt thành lập thất bại tạo hệ lụy.
Nhưng việc này chỉ làm thay đổi mức độ lỗi, chứ không thay đổi hành vi phạm tội của các bị cáo.
Các bị cáo Vũ Khánh Trường, Nguyễn Thanh Liêm cùng Nguyễn Xuân Sơn, Ninh Văn Quỳnh.
Đã cùng thực hiện ba lần góp vốn trái quy định gây mất 800 tỷ đồng.
Ocean Bank kinh doanh thua lỗ, sai phạm dẫn đến việc ngân hàng nhà nước phải mua bắt buộc giá 0 đồng.
Để khắc phục hậu quả, ổn định kinh tế vĩ mô, trật tự xã hội.
Tuy bị cáo Nguyễn Xuân Sơn đã rút kháng cáo, nhưng vẫn thấy rằng trong lần góp vốn thứ hai là 300 tỷ.
Lúc đó Sơn đang làm phó tổng giám đốc Ocean Bank, còn nhận rất nhiều tiền.
Như vậy, mức độ trách nhiệm không chỉ 100 tỷ, mức hình phạt trách nhiệm cấp sơ thẩm tuyên có phần chưa phù hợp.
Nhưng do bị cáo đã rút kháng cáo nên viện kiểm sát không đề cập đến.
Từ những phân tích và nhận định nêu trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo kêu oan, giảm nhẹ hình phạt.
Giảm mức bồi thường của tất cả các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án này.
Không chấp nhận kháng cáo của Nguyễn Xuân Sơn về việc buộc Ninh Văn Quỳnh chịu trách nhiệm về số tiền 200 tỷ đồng.